Từ một học sinh chăm ngoan, học giỏi.
Nữ sinh này sao nhãng việc học, sống thu mình, đắm chìm vào chuyện tình cảm trên mạng xã hội.
Không được sự ủng hộ từ những người thân, em còn thường xuyên bị miệt thị, mạt sát trong chính ngôi nhà của mình.
Lâu dần sinh ra chán nản, sống khép kín, cảm thấy việc học vô nghĩa và mất phương hướng trong cuộc sống. Thì vốn dĩ kiểu em không thân thiết với bố mẹ em á, cho nên là em cũng không chia sẻ bao giờ. Em cảm thấy là em có thể gần gũi và cảm thấy thân thiết hơn đối với cả bên nữ giới hơn là nam giới. Cảm giác kiểu mình không được là chính mình, mình phải giấu giấu đi bản thân con người thật của mình trước bố mẹ ấy ạ. Mình rất mất hứng thú học tập và lúc nào mình cũng chỉ ở một chỗ, cho nên là mình cảm giác như kiểu bị tù túng ấy ạ.
Đây là bé An Như, con gái thứ nhất của chị Thu Hương ở Thanh Nhàn, Hà Nội.
Bé đang ở trong giai đoạn mà nhiều người thường gọi là khủng hoảng tuổi lên ba.
Thời điểm này, chị Thu Hương cũng vừa mới sinh bé thứ hai.
An Như bắt đầu có những hành động kỳ lạ như bám dính lấy mẹ.
Người khác động vào là bé lăn đùng ra ăn vạ, thậm chí là có những hành động thô bạo khi chơi với em.
Đến lúc này, chị Thu Hương quyết định nhờ đến sự can thiệp của chuyên gia tâm lý.
Lúc này chị mới biết con bị khủng hoảng tuổi lên ba.
Chị đã dành thời gian trò chuyện với con nhiều hơn.
Bắt đầu từ việc khuyến khích con chăm em cùng mẹ, đọc truyện và dán tranh tặng em.
Một thời gian sau đó, bé đã có những thay đổi rõ rệt khi biết quan tâm và gần gũi với mẹ hơn.
Đầu tiên là khi mà bạn xác định là có em, bạn sẽ rất là yêu em, nhưng.
Nhưng mà khi có em rồi thì bạn cảm thấy là cái tình yêu của bạn chia sẻ ấy, thì bạn rất là hay dỗi này, hay cáu bẳn và hay tủi thân nữa.
Chính vì vậy mà mình cũng đã phải ngừng lại để suy nghĩ là làm sao để gần con nhiều hơn.
Mặc dù là thời điểm đấy rất là bận bạn nhỏ.
Nhưng mà mình cũng cố gắng để mà lắng nghe con, để mà tâm sự với con nhiều hơn để bù đắp cho bạn.
Tuy nhiên là mình biết chắc là cái sự thay đổi này cũng làm ảnh hưởng rất nhiều đến tính cách của bạn.
Thực tế, khủng hoảng tâm lý xảy ra ở mọi lứa tuổi.
Gần đây, một nam sinh viên 19 tuổi chọn chấm dứt cuộc sống của mình bằng cách gieo mình xuống sông.
Học sinh trung học phổ thông nhảy lầu vì muốn chấm dứt cuộc sống.
Thống kê của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, trong năm
Việt Nam là một trong 13 quốc gia có tỷ lệ thanh thiếu niên tự tử cao nhất, 1,8 trên 100.000.
Theo báo cáo thường niên tình hình trẻ em thế giới năm 2021 của Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF.
Trên toàn cầu, cứ 7 em từ 10 đến 19 tuổi thì có nhiều hơn một em bị chẩn đoán mắc rối loạn tâm thần.
Mỗi năm có gần 45.000 trẻ vị thành niên tử vong do tự tử.
Khiến đây trở thành một trong năm nguyên nhân gây tử vong hàng đầu.
Ở nhóm tuổi này.
Để giúp cha mẹ thấu hiểu, chia sẻ cùng con, trường Brandon Văn Hiến đã tổ chức buổi nói chuyện.
Với chuyên gia Hà Hồng Việt về ái ngữ trong cách dạy và làm bạn với con.
Đối với trẻ em, mức độ ảnh hưởng của khủng hoảng tâm lý sẽ càng nặng nề.
Nghiêm trọng, có thể mở ra một khởi đầu ảm đạm.
Những lời nói dù vô tình của cha mẹ nhưng lại khiến tâm hồn non trẻ của con bị tổn thương.
Vì chúng là đối tượng thiếu khả năng thích ứng với.
Thử thách, trải nghiệm sống chưa nhiều, kỹ năng sống chuẩn bị chưa tốt.
Qua phân tích và lý giải tâm lý của trẻ, nhiều phụ huynh đã thấy mình trong từng câu chuyện của cuộc sống. Từ những ngày đầu khi con mình vẫn nói chưa biết gì. Mình thật sự là cảm thấy rất là có lỗi với con trai của.

Hoàn cảnh, trong cái tâm tư nguyện vọng của bạn ấy thôi và cố gắng cùng đồng hành với bạn ấy.
Ra bọn trẻ nó rất là nhạy cảm, và khi mà nó thấy được cái sự đồng cảm chia sẻ thông qua những cái lời nói rất là dễ thương, dễ chịu của cha mẹ.
Thì nó sẽ sẵn sàng mở lòng ra.
Nhưng nhiều khi chỉ cần một câu thôi mà cha mẹ nói rằng là tôi rất là bận, để lúc khác đi.
Hoặc là mẹ mệt lắm, con có biết là mẹ rất mệt không?
Thì trẻ sẽ lập tức đóng cánh cửa lại.
Và có lẽ là một lần như thế, hai lần như thế.
Mẹ sẽ chỉ mất đi những cái câu chuyện tưởng như là nhỏ xinh của con thôi.
Nhưng mà sau một thời gian dài thì nó sẽ trở thành một cái vấn đề là mất hoàn toàn truyền thông giữa cha mẹ và con.
Hiện tượng người trẻ lựa chọn tự tử thay vì tìm cách giải quyết các vấn đề cá nhân đã trở thành mối lo ngại của toàn xã hội.
Thế nhưng mọi thứ không phải không có cách giải quyết.
Cha mẹ hoàn toàn có thể phòng ngừa nguy cơ tự tử cho con mình bằng cách xây dựng bầu không khí gia đình vui vẻ, hòa thuận, chia sẻ lẫn nhau.
Lựa chọn phương pháp giáo dục phù hợp, tôn trọng con cái, phát triển tính tự trọng, am hiểu của con.
Ở lứa tuổi thiếu niên, trẻ rất cần sự chỉ bảo, hỗ trợ động viên, tình yêu thương của cha mẹ.
Chính vì vậy, người lớn cần có sự quan tâm, ứng xử phù hợp với các em.
Trong mỗi gia đình, cha mẹ chính là tấm gương gần gũi nhất, đẹp đẽ nhất để con cái soi vào học tập.
chồng ta như thế nào cũng rồi và anh chị em cũng như thế nào cũng được

hãy đọc lại sức khỏe của em và trong sốngản có tài năng nào không thể giúp em trở về đến thế bảo vệ con người

hẹn gặp lại